Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang hoàn tất hồ sơ và xử lý 14 đối tượng trong vụ án đánh bạc.
Ổ bạc này bị triệt phá vào ngày 16 tháng 7 tại thôn Bản Bắc 2, xã Gia Cát, huyện Cao Lộc.
Tại thời điểm kiểm tra có 14 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền và chơi bảng vị.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tăng và thu giữ trên chiếu bạc 10 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Làm việc với cơ quan điều tra, nhóm đối tượng khai nhận có hộ khẩu thường trú tại các huyện Cao Lộc và Lộc Bình, Lạng Sơn.
Và chiều cùng ngày, 14 đối tượng này đã cùng nhau đi ăn cưới, sau đó rủ nhau đến nhà một người để tổ chức đánh bạc.